Tại phòng hát của quán karaoke Đại Dương ở xã Hợp Tiến, tổ công tác 151 công an huyện Nam Sách phát hiện có 11 người có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật tại hiện trường là bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy và chất bột màu trắng.
Các đối tượng khai nhận chất bột này là ketamin.
Qua test nhanh có 5 trên 11 người dương tính với ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản vụ việc, thu giữ tang vật và đưa người vi phạm về trụ sở công an huyện Nam Sách để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 9 là thời điểm du lịch của người dân cả nước.
Dự kiến là số lượng du khách đổ về thủ đô Hà Nội rất đông.
Và điều này thì cũng tiềm ẩn tình trạng các nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy quá khích, tụ tập lạng lách, nẹt bô.
Vâng, để ngăn chặn những nhóm quái xế này thì trước và trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. 8 trên 11 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn.
và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận hoàn kiếm hà nội